Còn tại Cuba, diễn biến dịch không mấy khả quan.
Khi chỉ trong ngày hôm qua, đất nước này đã ghi nhận 556 ca mắc COVID-19 mới trong 24 giờ.
Duy trì xu hướng tăng suốt 2 tuần qua.
Cho các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 nói trên.
Có 105 ca nhập cảnh và 436 ca tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười.
mười năm trường hợp khác chưa xác định được nguồn lây.
Tuy nhiên, quốc đảo Caribe này không ghi nhận trường hợp tử vong nào vì COVID-19.
Hiện Cuba đang có 2.091 bệnh nhân đang điều trị COVID-19.
Sau 13 tuần liên tục ghi nhận xu hướng giảm, số ca mắc COVID-19 tại Cuba đang tăng trở lại.
Kể từ khi phát hiện ca COVID-19 đầu tiên hồi tháng 3 năm 2021.
Cuba đã ghi nhận tổng cộng 967.498 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó 8.324 ca tử vong.
Cuba đã hoàn thành tiêm chủng các liều vaccine.
Ngừa COVID-19 cơ bản cho hơn 9,6 triệu người, tương đương 86% dân số.
Với các loại vaccine nội địa Abdala, Soberana 02 và Soberana Plus.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy khoảng 92% người dân Cuba.
Bao gồm cả trẻ em từ 2 tuổi trở lên.
Đã được bảo vệ ít nhất một mũi vaccine do nước này tự sản xuất.
Đưa Cuba trở thành nước có tỷ lệ dân số được tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 cao nhất khu vực Mỹ Latin và đứng thứ hai trên thế giới.
Chỉ sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hơn 2 triệu người.
Cuba đã được tiêm liều tăng cường.
Cuba cũng được đánh giá là rất thành công trong việc điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Với tỷ lệ hơn 99% được chữa khỏi bệnh tính tới thời điểm hiện tại.